Tại Hà Nội, Bộ Công Thương phối hợp với Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam và Hội Mỹ thuật Việt Nam tổ chức lễ phát động cuộc thi sáng tạo logo và slogan về tiết kiệm điện.
Trong những năm qua, Chính phủ Việt Nam đã không ngừng nỗ lực để tăng cường hiệu quả sử dụng năng lượng thông qua ban hành nhiều chính sách liên quan cũng như phát động triển khai những hoạt động cụ thể để thúc đẩy việc sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả toàn xã hội.
Cuộc thi sáng tạo logo và slogan về tiết kiệm điện với chủ đề Chung tay thực hiện tiết kiệm điện vì sự phát triển bền vững được tổ chức với mục tiêu lan tỏa thông điệp của chỉ thị 20 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường tiết kiệm điện giai đoạn 2020-2025 tới mọi tầng lớp, mọi người dân trong toàn xã hội.
Thông qua cuộc thi, Bộ Công Thương mong muốn sẽ lựa chọn được biểu tượng và khẩu hiệu thể hiện tầm quan trọng của việc thực hiện tiết kiệm điện đối với phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thời gian nhận tác phẩm dự thi từ 12 h ngày 21 tháng 10 năm 2020 đến 17 h ngày 5 tháng 12 năm 2020. Dự kiến lễ công bố trao giải sẽ diễn ra vào tháng 12 năm 2020.